Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra nhiều vụ phạm pháp hình sự mà đối tượng gây án đang độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Đáng chú ý, các đối tượng không chỉ hành động đơn lẻ mà lôi kéo tạo thành nhóm, cho thấy sự manh động và phức tạp của tội phạm vị thành niên.
Công an huyện Thanh Oai, Hà Nội vừa bắt giữ một nhóm đối tượng thanh niên kẹp ba lạng lách trên đường với dao bầu phóng lợn.
Hành vi gây rối trật tự công cộng của các đối tượng đã gây hoang mang sợ hãi cho người đi đường.
Qua điều tra, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội của hai nhóm thanh niên.
Đáng chú ý trong số những đối tượng tham gia có những em còn không quen biết nhau, mới lần đầu gặp mặt trong quán game online.

công an huyện thành oai hà nội vừa bắt giữ một nhóm đối tượng thanh niên kẹp ba lạng lách trên đường